Vào tháng 6 âm lịch hàng năm, người dân miền Tây lại tấp nập bước vào mùa đánh bắt khai thác thủy sản.
Cũng như là các loại đặc sản mùa nước nổi.
Thời điểm này không khí lao động trên cánh đồng, cảnh mua bán tại các khu chợ bắt đầu nhộn nhịp.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Hồng Ngự, huyện Đầu Nguồn của tỉnh Đồng Tháp.
Những ngày này, người dân đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp tất bật chuẩn bị các ngư cụ để đánh bắt thủy sản mùa lũ.
Mùa lũ năm nay được đánh giá về khá sớm, từ đó sản vật mùa nước nổi cũng trở nên phong phú và đa dạng, giúp người dân dễ dàng chọn lựa. Nước lũ rồi cá nhiều, lũ mà cá hết. Mùa này là cá đồng về nhiều là.
Trong nhiều đặc sản mùa nước nổi, bông điên điển được xem là một món khoái khẩu của người dân Nam Bộ.
Tuy nhiên trước đây vào mùa lũ, người dân thường hái bông điên điển mọc tự nhiên ở ven các bãi bồi ven sông.
Nhưng giờ đây họ đã chủ động trồng điên điển với quy mô lớn hơn để đón lũ.
Nhờ đó giúp nhiều người dân đầu nguồn Đồng Tháp tăng thêm thu nhập vào các tháng lũ về. Thì cái mùa nước lên thì tới có bông thì nước vừa tháng 5 tháng 6 mới gặp mấy nước thì lên ăn thì ăn đầu tiên là ngon nhất. Ngon là bông điển mình nấu.
Tuy những năm gần đây lượng nước mùa lũ đổ về không nhiều, nguồn thủy sản mùa nước nổi cũng không nhiều so với mấy mươi năm trước.
Song người dân và những người mưu sinh bằng nghề đánh bắt nuôi trồng thủy sản vẫn luôn đón đợi mùa lũ về.
Bởi ngoài được thưởng thức các đặc sản.
Có thêm thu nhập thì đây còn là một trong những nét văn hóa đặc trưng của vùng sông nước miền Tây.